Thức bán lẻ khác nhau từ trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích cho tới cửa hàng tạp hóa.
Riêng trong năm 2018, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước tính đạt gần 4,4 triệu tỷ đồng, tăng 11,7% so với năm 2017, trở thành mức tăng đột phá và cao nhất trong 5 năm trở lại đây.
Điều đáng nói là trong khi chợ và các kênh bán lẻ truyền thống hàng năm chỉ tăng trưởng 1%, thì các loại hình bán lẻ hiện đại mỗi năm tăng tới 12%. Và một phần đáng kể trong miếng bánh bán lẻ hiện đại lại đang nằm trong tay các doanh nghiệp ngoại. 90% các đại siêu thị, 70% các cửa hàng tiện lợi, 50% bán hàng trực tuyến. Và các nhà bán lẻ Việt Nam sẽ còn phải chịu một sức ép cạnh tranh lớn hơn nữa khi các quy tắc kiểm tra nhu cầu kinh tế EMT sẽ bị dỡ bỏ sau 5 năm nữa, theo cam kết của CPTPP. Tổng công ty Thương mại Hà Nội Hapro, một trong những doanh nghiệp bán lẻ xuất hiện sớm nhất tại Việt Nam. Khác với những công ty thương mại xuất hiện sau này, Hapro có một hệ thống với 10 công ty con, 20 công ty thành viên liên kết.
và một phần đáng kể trong miếng bánh bán lẻ hiện đại lại đang nằm trong tay các doanh nghiệp ngoại
Tài chính đã thấp rồi, thứ hai là cái lãi suất vay ngân hàng rất là cao, cái này không thể.
bảy mươi các cửa hàng tiện lợi
năm mươi bán hàng trực tuyến